Cho người dân và cùng với đó cần phải tư vấn và hướng dẫn cụ thể, động viên không để những người nhiễm COVID-19 hoảng loạn. Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, trong sáng nay tại cảng Nhà Rồng, Khánh Hội, lãnh sự quán Ấn Độ đã tổ chức lễ trao tặng 100 tấn oxy y tế lỏng và 300 máy tạo oxy cho chính phủ Việt Nam để phòng chống dịch COVID-19. Được vận chuyển bằng tàu chiến INS Aravash của Hải quân Ấn Độ. 100 tấn oxy y tế lỏng được chứa trong 5 bồn.
Đây là loại hàng hóa thiết yếu tại tp hcm trong giai đoạn số lượng bệnh nhân covid mười chín bị suy hô hấp tăng cao.
Và ngay sau khi tiếp nhận số vật tư y tế nói trên được chuyển về kho tại bệnh viện Chợ Rẫy để tổ chức phân bổ cho các địa điểm điều trị bệnh nhân COVID-19.
Buổi lễ tiếp nhận diễn ra nhanh gọn nhưng trang trọng, đáp ứng các yêu cầu phòng chống dịch nghiêm ngặt trong giai đoạn giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Huỳnh Thanh Hà.
Sinh năm 1967, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, Huỳnh Thanh Hà được Ương Văn Đi và Nguyễn Thị Ngọc Diễm sống bên Campuchia.
Điện thoại đưa ba người xuất cảnh trái phép sang Campuchia, mỗi người giá 500 đồng.
Hà và Hà đồng ý. Để thực hiện, Hà nói con ruột là Huỳnh Phước Lộc sinh năm hai nghìn.
sáu điều khiển đưa ba người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Khi đến khu vực ấp Phú Mỹ, xã Phú Hội, huyện An Phú thì Lộc bị lực lượng công an xã Phú Hội.
Phối hợp cùng đồn biên phòng Phú Hội tuần tra phát hiện bắt quả tang.
Đến khoảng 23 h 22 phút cùng ngày, Hà đến công an xã Phú Hội đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Hà khai nhận trước đó được Ưng Văn Đi câu móc và Hà đã đưa chót lọt.
Ba người xuất cảnh trái phép qua Campuchia và được trả công 500 đồng một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thanh Hà 10 tháng tù về tội tổ chức.
Cho người khác xuất cảnh trái phép. Riêng đối với Lộc do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Nên cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang giao Lộc cho địa phương quản lý và giáo dục theo quy định.
Công an tp Huế vừa tham mưu cho Ủy ban nhân dân tp Huế ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 20 triệu đồng.
Đối với ông Lê Hữu Hiền sinh năm 1961 là chủ quán karaoke Family có hành vi không thực hiện quyết định.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào lúc 23 h 30 phút ngày 20 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đội cảnh sát quản lý hành chính.
Công an tp Huế phát hiện tại quán karaoke Family, địa chỉ tại 152 đường Bùi Thị Xuân, phường Đúc, tp Huế.
Do ông Lê Hữu Hiền làm chủ đang hoạt động kinh doanh trong khi trên địa bàn đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng công an tp Huế đã phát hiện có hai phòng gồm 15 khách đang mở nhạc hát karaoke.
Và nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy. Tiến hành test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 10 trên 15 khách dương tính với ma túy.
Đơn vị đã tiến hành lập biên bản để xử lý nghiêm số đối tượng này.
Đối với ông Lê Hữu Hiền, ngoài xử lý hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Công an tp Huế tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý thêm ông Hiền về hành vi hoạt động kinh doanh để các đối tượng lợi dụng sử dụng chất ma túy.
Vâng thưa quý vị, và tối qua ngày 30 tháng 8, trên tuyến đường Thái Thị Bôi thuộc địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê vừa tiến hành bắt giữ một nam thiếu niên có hành vi cầm dao đâm hai người trong một ngôi nhà.
Khiến cho những người này bị thương tích nặng.
Đối tượng là Hà Minh Thức, 14 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Theo đó vào tối ngày 30 tháng 8, Thức cầm một con dao và một cây kéo ra khỏi nhà.
Khi đến trước số nhà 168 Thái Thị Bôi thì cách nhà đối tượng gần 200 mét, thấy trong nhà có hai người đang ngồi chơi điện thoại.
Thức liền buông lời thách thức. Khi thấy các bị.
Thờ ơ trải lời thì Thức cầm dao đâm luôn.
Và nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã có mặt kịp thời khống chế đối tượng và đưa về trụ sở làm việc.
Được biết, Thức rất ít khi giao tiếp với mọi người, chỉ nhốt mình trong phòng chơi game trong suốt mùa dịch.
Và trong thời gian gần đây, gia đình cho biết là Thức có chơi một số game bạo lực có liên quan đến đâm chém người.
Và cho đến tối qua thì đã bỏ khỏi nhà và cầm theo dao và kéo gây án.
Hiện vụ việc đang được công an quận Thanh Khê củng cố hồ sơ và điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ Trịnh Thị Thu Trang, 35 tuổi, ở xã Ngọc Thụy, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trang là đối tượng đã nằm trong đường dây mua bán trái phép ma túy tổng hợp với số lượng lớn trên tuyến Hà Nội Bắc Ninh.
Cụ thể vào khoảng 15 h 30 phút ngày 29 tháng 8, tại khu đô thị Bắc Từ Sơn thuộc địa phận phường Tân Hồng.
Thị xã Từ Sơn, tổ công tác đã bắt quả tang Trịnh Thị Thu Trang khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 115 gam ma túy tổng hợp.
Được biết, để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Trang đã thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động.
Mỗi lần giao dịch, Trang lựa chọn và kiểm tra kỹ địa điểm giao hàng, đồng thời trực tiếp nhận đủ tiền.
Sau đó gọi người mang ma túy đến để Trang bán cho các con nghiện.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, một nhóm đối tượng chặt phá rừng với diện tích lớn vừa bị lực lượng công an huyện Đắk Long.
Tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá, bắt và xử lý 7 đối tượng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là lợi dụng các lực lượng chức năng đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Rồi tổ chức phân công nhiệm vụ có người cảnh giới để chặt phá rừng nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với 7 đối tượng cùng chú tại xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long về hành vi hủy hoại rừng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng tháng 11 năm 2018, Võ Văn Tố, sinh năm 1984.
Có mua theo hình thức thỏa thuận miệng của một người dân khoảng 12 hectare đất có rừng.
Tại tiểu khu 1658 thuộc lâm phần công ty Thiên Sơn quản lý với tổng số tiền 240 triệu đồng.
Đến tháng 7 năm 2021.
Đã thuê Nguyễn Hồng Bảo, sinh năm 1986, chặt phá rừng tại khu vực trên với giá 40 triệu đồng một hectare.
Sau đó, Bảo thuê Nguyễn Hữu Dũng, thường gọi là Dũng Con, sinh năm 1990, chặt phá rừng với giá 35 triệu đồng một hectare.
Khoảng giữa tháng 7 tôi có nhận được của anh Bảo kêu có người thuê phá rừng.
Thì anh Bảo có thuê tôi giá là 35 triệu để phá trên 1 hecta rừng.
Thì tôi có đồng ý nhận và tôi có thuê thêm 7 người.
Và buổi chiều chúng tôi dùng dao, chiều tối chúng tôi dùng dao phát và buổi sáng sớm dùng cơ điện cắt hạ.
Dạ, mục đích làm thuê lấy tiền này. Cơ điện để cắt cho không có tiếng ồn.
Từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 7 năm 2021, Dũng Con chuẩn bị phương tiện và thuê Mai Thanh Dũng, Trần Văn Mạnh, Đặng Tuấn Nam.
Đỗ Khắc Nam cùng một số đối tượng khác vào khu vực trên, chặt phá được hơn 1,28 hectare rừng sản xuất.
Để tránh sự phát hiện, các đối tượng phân công người canh gác cảnh giới và sử dụng cưa điện để tránh phát ra tiếng ồn.
Vào cuộc, công an huyện Đắk Long đã chủ động triển khai đồng bộ, đấu tranh thành công với loại tội phạm này.
Đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh đã thực hiện cái việc là cấu kết với nhau để hủy rừng tại cái công ty Thiên Sơn ở là xã Quảng Sơn.
Đã là thực hiện là khai là hủy hoại rừng là nhiều địa điểm, diện tích lớn.
Công an huyện Đắk Long đã khởi tố trước mắt là 7 đối tượng về hành vi hủy rừng trên địa bàn huyện.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ xử lý các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hủy hoại.
Rừng, mua bán trái phép đất rừng, bên cạnh vai trò nòng cốt là lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong việc phát hiện, tố giác tội phạm.
Có như vậy mới giữ được màu xanh của núi rừng và góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Tâm Như, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại số 32, dãy A3.
Khu dân cư Đông Quế, ấp Đông Khánh, xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Quang Trung, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Phú, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Trần Văn Sang Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.